Nền giáo dục của Ai Cập đứng trước nhiều thách thức. Năm 2012, có khoảng 17 triệu người dân Ai Cập không biết đọc, biết viết. Nền giáo dục công hoàn toàn miễn phí, song trong điều kiện kinh tế đất nước còn nhiều khó khăn, đã bộc lộ những điểm yếu nhất định như môi trường học tập nghèo nàn, phương pháp giảng dạy lạc hậu, thiếu giáo viên, lớp học quá tải.
Năm 2016, bê bối lộ đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại đây như giọt nước tràn ly khiến chính phủ Ai Cập nhận thấy cần phải nhanh chóng tiến hành một cuộc cải cách toàn diện về giáo dục.
Một chiến lược cải cách tới năm 2030 đã được đề ra. Theo thông lệ, cứ vào.
Sinh, Bộ Giáo dục Ai Cập đang triển khai cải cách hình thức dạy học theo hướng đa dạng hơn và thực tế hơn thông qua việc áp dụng các mô hình giảng dạy và trường học của nhiều quốc gia.
Nhóm của chúng em đang thiết kế một hệ thống trồng rau nuôi cá. Cá lấy thức ăn do cây sản sinh ra, còn cây thì lấy chất dinh dưỡng từ chất thải của cá. Từ đó chúng ta có thể lấy nước sạch và đồng thời cũng nuôi được cá.
Quan trọng nhất là học được cách nghiên cứu để ra được ý tưởng.
Đây chính là lớp học theo mô hình Project Based Learning hay học qua các tiểu dự án.
Một nhóm học sinh nhận dự án do giáo viên gợi mở và hợp tác với nhau để tạo nên một sản phẩm hoặc một bài thuyết trình.
Kết thúc mỗi dự án, học sinh sẽ nhận được nhận xét đánh giá của giáo viên và của các học sinh khác trong lớp.
Đây được coi là một chiến lược giảng dạy toàn diện, khuyến khích người học tự nghiên cứu và sáng tạo.
Tôi nhận thấy cách giáo dục này giúp các học sinh của tôi tự tin hơn.
Chúng không bị gò ép trong từng môn học hay giới hạn nào cả.
Ngoài việc giúp người học tiếp thu được kiến thức, phương pháp này còn rèn luyện và phát triển các kỹ năng như làm việc theo nhóm, giao tiếp và tư duy phản biện.
Thành quả là những sản phẩm thực, tổng hợp kiến thức từ nhiều lĩnh vực khác nhau.
Như vậy, thay vì học từng môn học riêng rẽ theo cách truyền thống.
Thì Project Based Learning là kiểu dạy tích hợp.
Các môn học với nhau.
Mô hình đào tạo thực tế này đang được áp dụng ở các quốc gia như Mỹ, Hà Lan, Thụy Điển.
Hiện nay nhiều bậc phụ huynh ở Ai Cập cũng quan tâm đến các trường học theo mô hình của Nhật Bản.
Sắp tới, chính phủ Ai Cập sẽ mở thêm 5 trường học kiểu này, nâng tổng số trường học theo mô hình của Nhật Bản lên hơn 40 trường trên khắp cả nước.
Theo thỏa thuận hợp tác với Nhật Bản, sẽ có khoảng 100 trường học theo mô hình mới được xây dựng trên cả nước.
Bên cạnh việc áp dụng hệ thống giáo dục Tokkatsu của Nhật Bản.
Chương trình dạy tiếng Ả Rập vẫn được duy trì như ở các trường công lập khác. لأهداف عظيمة جدا، بس عشان نوصل للهدف ده لازم.
Tokatsu là mô hình giáo dục trẻ em toàn diện của Nhật Bản.
Trong đó chú trọng vào việc giáo dục nhân cách của học sinh thay vì chỉ dạy kiến thức khoa học.
Các chương trình học được thiết kế hướng đến sự phát triển cân bằng về trí tuệ, đạo đức và thể chất lành mạnh cho trẻ từ cấp mẫu giáo tới tiểu học và trung học.
Đây vốn được xem là một trụ cột của nền giáo dục Nhật Bản.
Thảo luận trong lớp học là một nét đặc trưng của phương pháp Tokasu.
Mọi học sinh đều phải tham gia trao đổi ý kiến để từ đó một đứa trẻ nhút nhát nhất cũng có thể có được sự tự tin trong vai trò là người điều phối, người thuyết trình hay giám sát lớp học.
Từ đó các em sẽ trở thành những con người tích cực hơn trong cuộc sống sau này.
Về cơ bản, Tokasu cũng là phương pháp dạy kiến thức thông qua thực hành.
Tuy nhiên, tại các trường học thuộc hệ thống này.
Học sinh còn được rèn luyện nhiều kỹ năng sống.
Khác như kỹ năng tự phục vụ, vệ sinh hay ứng phó với các thảm họa.
Tuy nhiên, theo đánh giá của các chuyên gia.
Sự pha trộn giữa trí tuệ thông thái cổ xưa và kiến thức hiện đại chính là điểm mạnh của nền giáo dục Ai Cập.
Do đó, bên cạnh việc phát triển các mô hình giáo dục liên kết với nước ngoài.
Thì công cuộc cải cách giáo dục ở Ai Cập vẫn chú trọng tới các môn học về lịch sử, văn hóa truyền thống.
Cho thấy đất nước này vẫn là nơi giao thoa giữa nền văn hóa cổ đại và hiện đại.